Thưa quý vị và các bạn, Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Vốn điều lệ khi thành lập quỹ được hỗ trợ từ ngân sách nhà nước và được bổ sung bằng nguồn tài trợ.
Đóng góp tự nguyện hợp pháp của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Vào tối ngày hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ đã tổ chức lễ phát động.
Và tiếp nhận, ủng hộ, tài trợ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Chương trình đã nhận được sự ủng hộ lớn của các tổ chức và cá nhân.
Đây chính là nguồn lực xã hội rất lớn để chia sẻ với ngân sách nhà nước trong bối cảnh còn nhiều khó khăn.
Và là sự kết tinh của tình yêu thương, trách nhiệm, sự sẻ chia đối với lực lượng tuyến đầu phòng chống tội phạm.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ.
Tính đến ngày 24 tháng 6 năm 2022, đã có gần 2.000 tập thể cá nhân.
Trong và ngoài nước ủng hộ, cam kết ủng hộ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Với tổng số tiền dự kiến hơn 200 tỷ đồng.
Trong số các nhà hảo tâm có cả những cháu học sinh phổ thông, tiểu học.
Có những bà con ở vùng sâu vùng xa, những người trong diện khó khăn cũng đã quyên góp ủng hộ.
Khi đóng góp thì tổ dân phố chúng tôi cũng rất là hoan hỉ.
Không ai cũng muốn đóng góp, có nhiều đóng nhiều, có ít đóng ít.
Đấy là đóng bằng tấm lòng là chính.
Làm công tác cộng đồng tại Nhật Bản thì thường xuyên chúng tôi cũng hướng về Tổ quốc.
Và có những công tác thiện nguyện khác và trong công tác phòng chống tội phạm thì tôi thấy rất là ý nghĩa.
Và có giá trị nhân văn rất là lớn và hy vọng rằng là chúng tôi sẽ có những dịp đồng hành.
Cùng với quỹ trong thời gian tới hơn nữa.
Trong cuộc đấu tranh đầy cam go quyết liệt với các loại tội phạm.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng công an nhân dân có 31 đồng chí hy sinh.
gần bảy trăm năm mươi đồng chí bị bệnh
50 đồng chí bị thương và nhiều đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành công vụ.
Ngoài ra còn có rất nhiều quần chúng nhân dân, lực lượng bảo vệ dân phố đã bị thương.
Trong khi truy bắt các đối tượng phạm tội.
Động viên bằng vật chất tuy không lớn nhưng cũng đã ghi nhận những cái công lao đóng góp.
Thậm chí là cái sự đổ máu hy sinh của những người tham gia phòng chống tội phạm.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân. Thì đã.
Động viên kịp thời và khích lệ những cái tinh thần tham gia có trách nhiệm và hiệu quả.
Và những cái hy sinh cống hiến trong cái bảo vệ an ninh trật tự.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương đã chi trợ cấp đột xuất.
Khen thưởng cho hơn 5.000 tập thể cá nhân và gia đình trên cả nước với tổng số tiền trên 73.
Tỷ đồng. Lời đầu tiên xin được cảm ơn Trung tướng Tô Ân Sô đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí, xin đồng chí có thể cho biết Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương sẽ được sử dụng chi trong các trường hợp nào thưa đồng chí ạ?
Theo điều 5 quyết định số 04 ngày 22 tháng 1 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thành lập, quản lý và sử dụng quỹ phòng chống tội phạm.
Điều 6 Thông tư số 61 ngày 03 tháng 9 năm 2019 của Bộ Tài chính.
Hướng dẫn thực hiện quyết định số 04 của Thủ tướng Chính phủ.
Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương sẽ được sử dụng chi trong hai trường hợp như sau.
Thứ nhất là hỗ trợ tiền đền bù, trợ cấp đột xuất đối với những gia đình và người trực tiếp tham gia phòng chống tội phạm.
Và ma túy bị thiệt hại về tính mạng, sức khỏe, tài sản.
Thứ hai là thưởng đột xuất bằng tiền cho các cá nhân, các tập thể của cả lực lượng chức năng và của người dân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm và ma túy.
Vâng, thưa đồng chí, vậy đồng chí có thể cho biết mọi người có thể đóng góp cũng như là ủng hộ quỹ bằng các hình thức như thế nào ạ?
Hiện nay thì có hai hình thức đóng góp và ủng hộ quỹ.
Thứ nhất là ủng hộ bằng hình thức chuyển khoản đến tài khoản Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Mở tại kho bạc nhà nước thành phố Hà Nội.
tên tài khoản là văn phòng bộ công an số tài khoản là ba nghìn bảy trăm sáu mươi một chín nghìn năm mươi hai
Và thứ hai là ủng hộ bằng tiền mặt, đơn vị tiếp nhận là Văn phòng Bộ Công an.
Vì đây là cơ quan thường trực giúp việc Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Tại địa chỉ số 44 Yết Kiêu, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thông tin để liên hệ với ban tổ chức và hướng dẫn ủng hộ quỹ.
Thì Bộ Công an đã gửi đến các bộ ngành địa phương.

Trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Theo cái thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được.
Hiện đã có gần 1.800 tập thể cá nhân ủng hộ và cam kết ủng hộ quỹ.
Với số tiền là trên 205 tỷ đồng.
Trong số các nhà hảo tâm thì có những cháu học sinh phổ thông.
Học sinh phổ thông tiểu học có những bà con ở vùng sâu, vùng xa.
Và có những người trong diện khó khăn.
Nhưng vẫn có những đóng góp quý báu đối với quỹ.
Thay mặt ban vận động thì chúng tôi xin gửi lời cảm ơn sâu sắc.
Tới toàn thể các lực lượng và toàn thể người dân đã tham gia phòng chống tội phạm.
Và đặc biệt là những tổ chức, những cá nhân đã ủng hộ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.